Các đại biểu đã thảo luận tại tổ, đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thảo luận về ba đột phá chiến lược, một số ý kiến cho rằng đột phá về cải cách thể chế cần chú trọng hơn. Chúng ta xác định là xây dựng thể chế là một khâu đột phá và tiếp tục đại hội 13 này tiếp tục là khẳng định cái điều đấy. Tuy nhiên cái thể chế chúng ta xây dựng như đánh giá đấy, trong văn kiện đại hội cũng như các cái văn kiện khác đấy thì đều khẳng định là hệ thống pháp luật của chúng ta chưa đã đầy đủ, bao quát hết tất cả các lĩnh vực. Nhưng mà thực tế có một điều đấy, hoàn thiện thể chế theo cơ chế thị trường, định hướng.